Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự lễ kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam và chúc mừng thầy cô giáo Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Gửi đến các thế hệ thầy giáo, cô giáo, cán bộ, viên chức, người lao động, sinh viên, học viên và nghiên cứu sinh của học viện lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Phó Thủ tướng nêu rõ, Đảng, Nhà nước ta luôn quan tâm, coi trọng và thực hiện nhiều chủ trương, chính sách phát triển nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Phó Thủ tướng cho biết, hiện nay học viện được xác định là một trong các trường đại học trọng điểm của đất nước, do đó học viện phải tiếp tục thực hiện đổi mới nội dung và phương pháp đào tạo phù hợp với thời đại cách mạng công nghiệp lần thứ tư và bùng nổ thông tin hiện nay.